Thông tin từ khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cho biết, vừa có thêm một bệnh nhân mắc sốt xuất huyết bị tử vong.
Bệnh nhân này tử vong do các biến chứng nặng khi mắc sốt xuất huyết và đây là ca tử vong thứ 6 tại Hà Nội tính từ đầu năm do sốt xuất huyết.
Nạn nhân 36 tuổi ở Hoàng Mai, Hà Nội, trước đó đã nhập viện điều trị được 14 ngày tại bệnh viện.
Tuy nhiên, do suy đa tạng nên bệnh nhân đã tử vong ngày bảy tháng 8.
Như vậy, đây là ca tử vong thứ 6 tại Hà Nội tính từ đầu năm do sốt xuất huyết.
Trước đó có 4 trường hợp là người lớn mắc sốt xuất huyết trên nền bệnh cảnh khác, nhiễm khuẩn, đái tháo đường, huyết áp cao, rung nhĩ.
Và một trường hợp 8 tuổi dương tính với sốt xuất huyết kèm bệnh cảnh sốc nhiễm khuẩn.
Cũng liên quan đến căn bệnh này, theo thống kê mới nhất của Bộ Y tế, hiện cả nước đã ghi nhận 71.410 trường hợp mắc.
người tử vong, số mắc tăng 24% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Riêng ở Hà Nội trong tuần qua ghi nhận thêm 2.745 trường hợp mắc sốt xuất huyết mới.
Như vậy, đến nay, toàn thành phố ghi nhận 11.751 trường hợp.